Tại Quảng Trị, hôm nay ngày 12 tháng 9 tại phường An Đôn, thị xã Quảng Trị đã tổ chức cuộc diễn tập phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn năm 2000.
Tham gia diễn tập có gần 1.000 cán bộ nhân viên các lực lượng vũ trang và người dân thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Tình huống giả định được đưa ra cho cuộc diễn tập là cơn bão số 6, có cường độ rất mạnh đang tiến vào các tỉnh miền Trung.
Đặc biệt là các tỉnh từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế, gây mưa to gió lớn trên diện rộng, là một cơn bão có sức gió mạnh cấp 12, giật cấp 14, cấp 15.
Các phương án diễn tập được đưa ra, chằng chống nhà cửa, sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đặc biệt của cuộc diễn tập năm nay là tình huống sơ cứu sập công trình, cứu người khi nhà bị sập do bão đổ bộ. Chúng tôi nhận định rằng thì kết quả diễn tập lần này thì khi có thực tế thực tiễn diễn ra thì chúng tôi là có thể đảm đương được khi trong tình huống khẩn cấp về phòng chống thiên tai.
Là địa phương thường xuyên xảy ra bão và lũ lớn, vì vậy các tình huống cứu hộ cứu nạn được các lực lượng ở thị xã Quảng Trị diễn tập một cách nghiêm túc và thuần thục. Qua diễn tập thì thấy rằng
Công tác chuẩn bị của ban chỉ đạo thị xã bảo đảm rất là tốt và đã thực hiện đúng phương châm bốn tại chỗ và các cái hình thức diễn tập rất đa dạng, phong phú. Nhờ sự chuẩn bị chu đáo về cơ chế cũng như thực binh.
Khá công phu nên cuộc diễn tập phòng chống lụt bão lần này ở tỉnh Quảng Trị diễn ra suôn sẻ.
Qua diễn tập đã giúp người dân và chính quyền địa phương nơi đây có thêm kinh nghiệm trong phòng chống lụt bão.
Và trước mắt, chuẩn bị ứng phó để hạn chế thiệt hại với cơn bão số 4 sắp đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.